Cửa khẩu Khánh Hội có biểu hiện nghi vấn. Kiểm tra trong vali của đối tượng, tổ công tác đã phát hiện hai khẩu súng quân dụng nhãn hiệu Côn MK4 và Rulo của Mỹ sản xuất cùng với 178 viên đạn. Qua công tác đấu tranh, đối tượng khai tên là Nguyễn Viết Mạnh, sinh năm 1983, quê Thái Bình. Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra. Mở rộng điều tra vụ án có liên quan tới những sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 xảy ra tại Hòa Bình. Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với 3 giáo viên trong tổ chấm thi môn tự luận. Các bị can gồm Nguyễn Thị Thu Loan, giáo viên trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân, Nguyễn Thị Hồng Trung, giáo viên trường Trung học phổ thông Ngô Quyền và Bùi Thanh Trà, giáo viên trường Trung học phổ thông Lương Sơn. Các bị can bị khởi tố cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Kết quả điều tra xác minh,
Các bị can nêu trên đều có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiệm vụ được giao, trực tiếp can thiệp và chỉ đạo các giám khảo khác thực hiện chấm thi tự luận môn ngữ văn trái với quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia, làm sai lệch kết quả điểm thi.
Của các thí sinh tham dự kỳ thi tại tỉnh Hòa Bình. Liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan điều tra đã khởi tố bắt giam 3 bị can khác. Như vậy đến nay có tổng cộng 6 cán bộ giáo viên bị khởi tố vì.
Có hành vi nâng điểm cho các thí sinh. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Liên quan tới vụ phá rừng tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, ngày hôm nay, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết đã quyết định khởi tố bị can 7 đối tượng về tội vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Bảy đối tượng bao gồm Mai Văn Dinh, Lê Văn Trung, Trần Văn Viên, Nguyễn Văn Hùng, Trần Văn Hoan, Mai Kiên Cường và Mai Văn Bình đều trú tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Trong số 7 đối tượng bị khởi tố này, bị can Mai Kiên Cường bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú. 6 bị can còn lại bị tạm giam với thời hạn 4 tháng để phục vụ điều tra.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa, vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại tiểu khu 649 650, xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, thuộc vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, được phát hiện vào đầu tháng 3 năm 2019. Qua kiểm